Tại Lai Châu có một người đã dành nhiều tâm huyết của mình trong việc giữ gìn, bảo tồn và phát huy bản sắc văn hóa dân tộc Sila.
Đó chính là nghệ nhân Hồ Cố Xuân, người con của bản Xeo 2, xã Can Hồ, huyện Mường Tè, nơi huyện biên giới còn nhiều khó khăn về mọi mặt và có nhiều dân tộc thiểu số sinh sống của tỉnh Lai Châu.
Trong cộng đồng 54 dân tộc anh em của Việt Nam, Sila là một trong năm dân tộc ít người nhất, có số dân chưa đến 1.000 người.
Trước tình trạng ngày càng mai một về văn hóa của dân tộc mình, nhiều năm qua dù mưa hay nắng, ngày nào nghệ nhân Hù Cố Xuân cũng dạy chị em và các bé gái trong bản Xeo Hai và Xì Thâu Trải hát những điệu dân ca, những điệu múa cổ của dân tộc mình, nhớ đến đâu thì truyền dạy đến đó, với mong muốn những nét văn hóa đó sẽ được lưu giữ đến các thế hệ sau này.
So với các cụ lớp trước thì tôi cũng khá khá biết được một chút về văn hóa Sila.
Từ đó thì tôi tự nguyện.
Dạy cho các chị. Chúng tôi thì không biết chữ mà, không biết chữ thì chị em nào biết chữ phổ thông thì tôi đã viết ra lời của Si La dùng chữ phổ thông. Từ đó các chị hát theo tôi.
Việc truyền dạy những ngày đầu gặp không ít khó khăn, phần vì bản thân bà cũng không còn nhớ hết các bài dân ca cổ, những điệu múa, những trang cụ trong từng điệu múa.
Phần vì xã hội ngày càng phát triển, các thế hệ trẻ sau bà đã không còn.
Mặn mà tha thiết với những làn điệu ca cổ hay điệu múa dân gian, thế nhưng bằng sự tâm huyết của mình và tha thiết muốn giữ lại bản sắc của người dân tộc Sila.
Mưa dầm thấm lâu, đến nay các chị em trong bản đã tranh thủ thời gian nhàn rỗi cùng bà ôn lại những điệu múa ca cổ của dân tộc mình.
Muốn mà không biết hát đâu. Cái bây giờ thì chị Xuân nghỉ hưu xong, chị Xuân dạy cho xong, bây giờ thì các chị cũng biết hết rồi.
Múa bài nào thì cái dạy bài nào thì biết bài đấy.
Rồi. Đối với bà Sùa Hù Cố Xuân thì bà muốn giữ lại cái bản sắc đấy thì bà cũng tập luyện và bà rất chịu khó đi vận động chị em những cái độ tuổi lớp nhỏ nhỏ mà hiện tại bà đã tập luyện được cho hai đội.
Ở nơi vùng biên viễn Mường Tè ấy có tới trên 90% là đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Nếu như không có những con người tâm huyết, luôn hết mình trong công tác tuyên truyền vận động người dân bảo tồn, giữ gìn và phát huy những nét đẹp văn hóa.
Của dân tộc mình như nghệ nhân Hù Cố Xuân thì thế hệ trẻ sẽ không còn biết đến làn điệu dân ca cổ, những nét đẹp văn hóa truyền thống của dân tộc mình.
Sự kế thừa và phát huy bản sắc văn hóa truyền thống các dân tộc cần được giữ gìn và phát huy.